Một vụ cháy lớn tại một bãi tập kết phế liệu nằm ven tuyến quốc lộ 14B, đoạn qua địa phận thôn Hương Lam, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Vừa được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Đà Nẵng khống chế vào lúc 21 h 30 phút tối ngày hôm qua.
Cụ thể vào khoảng 18 giờ cùng ngày, người dân phát hiện đám cháy tại kho phế liệu, tuy nhiên chủ cơ sở này đi vắng.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường chữa cháy.
Kho chứa phế liệu có diện tích rộng, bên trong chứa nhiều vật liệu dễ cháy nên đám cháy bùng phát dữ dội.
Có nguy cơ cháy lan sang cửa hàng điện lạnh bên cạnh và trường mầm non ở mặt sau.
Đến khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng chức năng khống chế, dập tắt hoàn toàn.
Cơ sở thu mua phế liệu này đã bị thiêu rụi gần như hoàn toàn, không có thiệt hại về người.